Quân đội Ukraine cho biết hệ thống phòng không Patriot bắt đầu thực hiện nhiệm vụ tại Ukraine từ cuối tháng 4 này.
Hệ thống được cho là có thể hỗ trợ Kiev bảo vệ bầu trời khỏi các tên lửa đạn đạo.
Hồi tháng 1, một nhóm 65 binh sĩ Ukraine đã được cử sang Mỹ để học cách vận hành hệ thống tên lửa phòng không.
Khóa huấn luyện kéo dài trong 10 tuần và kết thúc vào ngày 21 tháng 3.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, Bộ Quốc phòng Ukraine xác nhận hệ thống phòng không Patriot đã được vận chuyển đến Ukraine.
Sau đó một ngày, Bộ Quốc phòng Đức lần đầu tiên thông báo về việc Berlin đã chuyển một tổ hợp hệ thống tên lửa phòng không Patriot cho Ukraine.
Patriot là hệ thống phòng thủ tên lửa đất đối không tiên tiến nhất của quân đội Mỹ hiện nay.
Một hệ thống phòng không Patriot gồm 6 bệ phóng tên lửa di động, một radar di động, một máy phát điện và một trung tâm kiểm soát giao chiến có khả năng đánh trúng mục tiêu ở khoảng cách 150 km.